Thưa quý vị và các bạn, Bộ Y tế cho biết tính từ 6 giờ đến 12 giờ ngày 6 tháng 7 có 248 ca mắc mới.
Trong đó có 242 ca lây nhiễm trong nước, 6 ca cách ly ngay sau khi nhập cảnh.
Thành phố Hồ Chí Minh vẫn nhiều nhất với 209 ca.
Tính đến 12 giờ ngày 6 tháng 7 thì Việt Nam có tổng cộng 19.683 ca ghi nhận trong nước và 1.877 ca nhập cảnh.
Số lượng ca mắc mới ghi nhận trong nước tính từ ngày 27 tháng 4 cho tới nay.
Là 18.113 ca, trong đó có 5.248 bệnh nhân đã được công bố khỏi bệnh.
Tình hình điều trị, tổng số ca bệnh được điều trị khỏi là 8.022, cả nước có 94 ca tử vong vì COVID-19.
Ngày 6 tháng 7, Sở Y tế Đồng Nai cho biết đã khẩn cấp phong tỏa tạm thời chợ đầu mối Tân Biên.
Sau khi ghi nhận một tiểu thương tại chợ dương tính với SARS-CoV-2.
Đây là chợ đầu mối lớn nhất của tỉnh Đồng Nai.
Đêm ngày năm tháng 7, Đồng Nai ghi nhận thêm 9 trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Nâng tổng số ca bệnh trong đợt dịch thứ tư đến nay lên 89 trường hợp.
Trong số 9 trường hợp mới ghi nhận, có hai tiểu thương tại thành phố Biên Hòa lấy hàng từ thành phố Hồ Chí Minh.
Về buôn bán tại chợ đầu mối Tân Biên, thành phố Biên Hòa và một chợ khác tại phường Thống Nhất.
Sau khi ghi nhận trường hợp dương tính, ngay trong đêm lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai.
Đã phong tỏa tạm thời chợ đầu mối Tân Biên, tiến hành lấy mẫu test nhanh xét nghiệm cho toàn bộ tiểu thương trong chợ.
Kết quả 365 mẫu đều âm tính với SARS-CoV-2.
Lực lượng chức năng tỉnh Đồng Nai đang tiếp tục điều tra tìm người đến chợ đầu mối Tân Biên.
Có tiếp xúc với trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cùng với đó, lực lượng chức năng tiếp tục xử lý các trường hợp liên quan đến một tiểu thương.
Cũng dương tính với SARS-CoV-2 ở một chợ khác tại phường Thống Nhất, thành phố Biên Hòa.
Ngày mai mùng 7 tháng 7, cùng với cả nước hơn 100.000 thí sinh tại Hà Nội.
Sẽ bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia năm 2021.
Khác với mọi năm, năm nay do ảnh hưởng của dịch bệnh nên công tác chuẩn bị cho kỳ thi.
Cũng được tổ chức chặt chẽ hơn với sự vào cuộc của nhiều lực lượng khác nhau.
Như công an, y tế, đoàn thanh niên, v v.
Ghi nhận của phóng viên tại các điểm trường thi tại Hà Nội trước ngày diễn ra kỳ thi.
Ngày mai, kỳ thi Trung học phổ thông quốc gia sẽ chính thức được bắt đầu.
Và theo dự kiến thì những điểm trường thi như thế này.
Trong ngày mai sẽ là nơi tập trung rất đông phụ huynh học sinh cũng như học sinh.
Đến để tham dự kỳ thi và để đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Cũng như là đảm bảo phụ huynh học sinh và học sinh khi đến các điểm trường thi được thuận tiện an toàn.
Thì công tác đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông tại các điểm trường như thế này.
Đã được lực lượng công an triển khai từ rất sớm, ngay từ trước ngày thi.
Và bên cạnh đó thì trong suốt quá trình diễn ra kỳ thi, suốt thời gian các em làm bài.
Thì luôn có lực lượng công an túc trực tại những điểm trường thi như này.
Đảm bảo không có những tình huống đột xuất bất ngờ, những tình huống xấu xảy ra.
Ban chỉ huy công an quận thì đã có những cái kế hoạch cụ thể.
Giao cho các công an các phường phụ trách trường hành rót.
Sẽ đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông, phân luồng giao thông.
Không để xảy ra ùn tắc giao thông trong quá trình.
Các cháu đến thi cũng như là các cháu đến tự đi xe máy đến.
Thì sẽ có các phương án về mở các cổng phụ ở các trường để đảm bảo giãn cách.
Chúng tôi đã tổ chức phân luồng và phối hợp giữa các phường lân cận.
Tại các ngã ba, ngã tư và đội cảnh sát giao thông số 7.
Để phân luồng đảm bảo an toàn giao thông một cách thông thoáng nhất.
Để các cháu học sinh cũng như phụ huynh học sinh đưa các cháu đến trường một cách kịp thời nhất, không để.
Không để một học sinh nào bị đến chậm muộn.
Khi đi thi, chúng tôi sẽ không cho phụ huynh đứng chờ trước cổng trường.
Để đảm bảo giãn cách và phụ huynh sẽ bố trí ở một địa điểm khác.
Để phụ huynh đứng chờ học sinh.
Khác với mọi năm thì năm nay, công tác chuẩn bị cũng như tuân thủ.
Tuyệt đối các biện pháp kiểm soát dịch bệnh.
Sẽ là thủ tục bắt buộc đối với các điểm trường cũng như thí sinh trước khi bước vào kỳ thi.
Nhà trường đã phân thành 6 làn để cho đón học sinh tới trường.
thì năm làn sẽ ở đây để đón học sinh tới trường
thứ nhất và một làn sẽ ở cổng phụ.
Khi các con đến trường thi thì các con sẽ được các bạn thanh niên tình nguyện.
Hướng dẫn xếp hàng theo đúng quy định giãn cách phòng chống dịch.
Và đến cổng trường thì các bạn sẽ được xịt khuẩn và vệ sinh tay.
Và sau đó thì khi mà vào các làn thì sẽ được đo thân nhiệt.
Và đảm bảo là đứng giãn cách đúng cự ly theo quy định.
Với những tình huống có thể xảy ra, ví dụ như học sinh trong phòng thi sốt.
Học sinh đi đến điểm thi.
Độ cao thì nhà trường đã có kế hoạch, có diễn tập cụ thể.
Là cho các bạn vào phòng cách ly đo lại bằng nhiệt kế thủy ngân.
Sau đó thì trong những trường hợp cụ thể thì bên y tế sẽ có cái biện pháp.
Để giải quyết trực tiếp theo đúng cái quy định của y tế.
Từ 14 giờ chiều nay, các điểm trường thi sẽ chính thức mở cửa.
Đón học sinh đến làm thủ tục dự thi.
Các biện pháp đảm bảo an ninh an toàn tại các điểm trường này.
Cũng sẽ được lực lượng công an duy trì liên tục.
Cho đến hết thời gian thi đợt một.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Vào khoảng hơn 8 giờ ngày 6 tháng 7.
Tại khu vực chân cầu vượt quốc lộ 1C.
Thuộc địa phận thôn Lương Hòa.
Xã Vĩnh Lương, thành phố Nha Trang.
Đã xảy ra một vụ tai nạn xe khách.
Khiến tài xế bị thương nặng và mắc kẹt lại trong xe.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an tỉnh Khánh Hòa.
Đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường giải cứu nạn nhân.
Xe khách mang biển kiểm soát.
và tài xế bị thương nặng
Lưu thông hướng Bắc Nam.
Đến khu vực chân cầu vượt quốc lộ 1C.
Thì bất ngờ đâm vào thành cầu vượt.
Vụ tai nạn đã khiến tài xế Lê Quang Minh.
sinh năm một nghìn chín trăm bảy mươi bảy
Trên xe bị thương nặng, không thể tự thoát ra ngoài.
Trên xe có 5 hành khách không bị thương.
Nhận được tin báo, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã điều động 4 xe cứu nạn cứu hộ.
Cùng hàng chục cán bộ chiến sĩ.
Đến hiện trường giải cứu nạn nhân.
Sau hơn 30 phút, lực lượng cảnh sát.
Phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đưa nạn nhân ra khu vực an toàn.
Và bàn giao cho lực lượng y tế đi cấp cứu.
Tuy nhiên do vết thương quá nặng.
Nạn nhân đã tử vong tại bệnh viện.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hà Nội.
Vào sáng nay báo cáo nhanh về 8 trường hợp.
Dương tính với virus SARS-CoV-2 trên địa bàn.
Là các F1 tiếp xúc với hai ca nghi mắc.
Đã được công bố vào tối ngày hôm qua.
Chùm ca bệnh thứ nhất ở Mỹ Đức.
Là 5 trường hợp trong cùng một gia đình.
Người chồng sinh năm 1982.
Lái xe tự do, có tiền sử đi bán xe.
Tại huyện Hoàng Mai, tỉnh Nghệ An.
Vào ngày 22 tháng 6 cùng f.
Tại tỉnh Hà Nam có triệu chứng vào ngày 1 tháng 7.
Xét nghiệm PCR dương tính ngày 5 tháng 7.
Được CDC thông báo vào tối qua.
Đến sáng nay, vợ và ba con.
Của anh này cũng có kết quả khẳng định.
Dương tính và đều xuất hiện triệu chứng ho sốt.
Hiện khu vực nhà của các bệnh nhân.
Đã tạm thời bị phong tỏa để điều tra dịch tễ.
Chùm ca bệnh thứ hai ở huyện Đông Anh.
Liên quan đến công ty xây.
Khu công nghiệp Bắc Thăng Long.
Bệnh nhân là nhân viên bảo vệ của công ty xây.
Qua điều tra sơ bộ có 3 trường hợp dương tính.
Tại công ty là F1 của bệnh nhân.
Một trường hợp dương tính mới tại quận Hoàng Mai.
Liên quan đến chuyến bay về từ thành phố Hồ Chí Minh.
Là F1 lái xe taxi.
Chở bốn bệnh nhân Thanh Hóa dương tính.
Như vậy đến nay Hà Nội đã ghi nhận thêm.
Ca dương tính mới với covid mười chín.
Chiều nay, hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước.
Sẽ đến các điểm thi để làm thủ tục.
dự thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm hai nghìn hai mươi
Trong sáng nay, các địa phương.
Cũng triển khai thực hiện giao nhận.
Đề thi đến các điểm thi.
Bắt đầu từ 14 h.
Các thí sinh dự thi trong đợt 1.
Sẽ đến điểm thi làm thủ tục dự thi.
Đính chính nếu có sai sót.
Nghe phổ biến quy chế thi và lịch thi.
Để sẵn sàng cho buổi thi đầu tiên vào sáng ngày 7 tháng 7.
Khi làm thủ tục.
Thí sinh sẽ nhận thẻ dự thi.
Và đối chiếu các thông tin cá nhân như họ.
Tên đệm, tên, ngày tháng năm sinh, đối tượng ưu tiên.
Nếu phát hiện có sai sót.
Thí sinh phải báo ngay cho cán bộ coi thi.
Hoặc người làm nhiệm vụ tại điểm thi.
Để được xử lý.
Trước diễn biến của dịch COVID-19 phức tạp trên cả nước.
Số lượng người thường xuyên di chuyển giao thương.
Qua các địa phương tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm.
Trong cộng đồng khi trở lại Hà Nội.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành công văn hỏa tốc.
Yêu cầu các cơ sở đào tạo.
Phải chuẩn bị chú đáo, bảo đảm an toàn.
Và tổ chức tốt công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Cho các thí sinh.
Các đơn vị phải tiến hành phun khử khuẩn.
Toàn bộ địa điểm tổ chức tuyển sinh.
Chuẩn bị vật tư, cơ số thuốc, trang thiết bị thiết yếu.
Theo đúng quy định.
Đặc biệt phải chuẩn bị tối thiểu một phòng thi dự phòng.
Một phòng cách ly để sử dụng.
Trong tình huống phát hiện trường hợp có biểu hiện.
Sốt, ho, khó thở hoặc những bất thường khác.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh.
Người nhà thí sinh tham gia kỳ thi tốt nghiệp.
Trung học phổ thông năm 2021.
Lực lượng công an các địa phương đã khẩn trương.
Triển khai công tác phòng chống dịch.
Góp phần bảo đảm an toàn ở mức cao nhất cho thí sinh.
Và những người tham gia.
Tại Bạc Liêu, công an tỉnh đã thành lập các tổ công tác.
Kiểm tra, nhắc nhở các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Ngoài việc yêu cầu tạo điều kiện thuận lợi.
Cho thí sinh và người nhà thí sinh.
Lực lượng công an cũng nhắc nhở các cơ sở.
Cần nêu cao ý thức phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Để đảm bảo tuyệt đối an ninh an toàn.
Cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021.
Tại tỉnh Bạc Liêu, lực lượng công an phân công.
Các tổ công tác kiểm tra tất cả các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Đặc biệt là các cơ sở gần các địa điểm tổ chức thi.
Tại đây, lực lượng công an nhắc nhở.
Các chủ cơ sở chấp hành nghiêm các quy định.
Đặc biệt là thường xuyên vệ sinh, khử khuẩn phòng.
Thực hiện nghiêm túc các quy định của Bộ Y tế.
Về công tác phòng chống dịch bệnh.
Đồng thời tạo điều kiện thuận lợi cho thí sinh.
Người nhà thí sinh thuê phòng.
Suốt thời gian diễn ra kỳ thi. Thì mấy em trước lúc mấy em đến nhận phòng.
Thì nhà nghỉ có sát khuẩn, xịt cồn sát khuẩn các phòng hết.
Và vệ sinh hết cho các em nó đến nhận phòng.
Và đồng thời đó, nếu mà mình cảm thấy trường hợp nào mà nghi ngờ.
Thì cũng báo cho cơ quan chức năng, công an, y tế.
Để biết để xử lý phòng chống dịch.
Còn năm nay thì nói chung là tình hình diễn biến rất là phức tạp.
Nó quá trời phức tạp rồi.
Cho nên là mình cũng phải chuẩn bị một số công cụ.
Giống như nước rửa tay này kia nọ.
Phải chuẩn bị cho.
Mấy em. Khẩu trang thì đôi khi mấy em nó không có thì mình phát cho.
Bên cạnh đó, lực lượng công an cũng yêu cầu các cơ sở lưu trú.
Cần theo dõi chặt những khách đến thuê phòng.
Có biện pháp bảo vệ tài sản của các thí sinh, người nhà thí sinh.
Trong thời gian tham gia kỳ thi.
Tuyệt đối không để các đối tượng xấu trà trộn.
Thực hiện các hành vi trộm cắp tài sản.
Cần có sổ ghi chép lịch sử đi lại.
Nắm rõ thông tin của khách thuê phòng.
Để vừa góp phần đảm bảo công tác phòng chống dịch bệnh covid mười chín.
Vừa đảm bảo an toàn cho thí sinh tham dự kỳ thi.
Vừa công tác phối hợp vừa kiểm tra các điều kiện.
Cũng các ngành nghề, các cơ sở lưu trú trên địa bàn.
Thì bên cạnh đó thì phía cái lực lượng mà tiến hành kiểm tra.
Thì cũng nhắc nhở các cơ sở làm sao để đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch.
Vừa đảm bảo an ninh an toàn trật tự cho cơ sở.
Bên cạnh đó cũng không có kém cái phần mà để mà phòng chống dịch.
Thì cũng nhắc cơ sở.
vừa đảm bảo an ninh an toàn trật tự cho cơ sở
Lưu khách lưu trú tới thì phải đảm bảo được cái công tác phòng chống dịch.
Như vệ sinh phòng, rồi sát khuẩn, chuẩn bị sát khuẩn, rồi phòng ốc đảm bảo.
Không để cái diễn biến nó phức tạp.
Kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đang đến rất gần.
Cùng với các ban ngành chức năng cả nước, lực lượng công an tỉnh Bạc Liêu.
Đã và đang triển khai đồng bộ nhiều biện pháp.
Để góp phần mang lại cho các em một kỳ thi an ninh.
An toàn và thuận lợi.
Chỉ trong tháng 4 và tháng 5 vừa qua.
Trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Đã liên tiếp xảy ra hai vụ mất trộm xe ô tô.
Đây là chiếc xe đã bị mất vào ngày 26 tháng 4.
Khi đang đỗ trước cửa nhà số 5.
Phố Phan Kế Bính, phường Cống Vị, quận Ba Đình.
Chỉ ít ngày sau, chiếc xe đã được giao bán công khai trên mạng.
Anh Phùng Đức Hoàng ở Phú Thọ.
Là người đã mua lại chiếc xe với giá gần 200 triệu đồng. Em thấy ra là xe lúc nó bảo em là xe đầy đủ giấy tờ. Thì đầy đủ giấy tờ thì lúc mà em đến mua thì anh em cũng thực ra là em ở quê cũng không có kinh nghiệm lắm nên là em thấy có đủ giấy tờ thì là em mua đấy ạ. Em con xe này thì là em mua lúc đấy là mua gần 200.
Quá trình điều tra, Công an Hà Nội xác định.
Cả hai chiếc xe bị trộm đều được đưa.
Về khu vực huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Để ngắt thiết bị định vị.
Từ đây, lực lượng cảnh sát hình sự công an Hà Nội.
Đã lần ra một nhóm các đối tượng.
Chuyên cầm cố và tiêu.
Thụ các loại xe ô tô trộm cắp.
Trong đó, đối tượng Nguyễn Thành Công.
Sinh năm 1989, trú tại huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Là đối tượng cầm đầu nhóm đối tượng.
Chuyên tiêu thụ và cầm cố xe.
Đối tượng Lê Hoàng Đạt sinh năm 1991.
Là đối tượng chuyên trộm cắp xe.
Và móc nối với Công để tiêu thụ xe trộm cắp.
Đạt biết được.
Nhiều chủ xe ô tô thường gửi lại.
Chìa khóa cho bảo vệ.
Theo đó, Đạt đã giả làm chủ xe.
Vào lấy chìa khóa và đánh xe đi cầm cố.
Cho Công lấy tiền.
Em đã từng gửi xe ở trong bãi đấy.
Thì em biết là xung quanh đấy là có rất nhiều bãi xe.
Em chỉ vào đấy.
Là em hỏi thôi.
Thì không ngờ là chú bảo vệ.
Chú đưa cho em chìa khóa thật.
Em bảo cho cháu xin cái chìa khóa xe.
Em chỉ nói câu đấy thôi.
Và chú ấy bảo đưa cho em cái chìa khóa.
Chú bảo là.
Có phải chìa khóa này không?
thì em bảo là đưa cho em cái chìa khóa này không
Bọn chúng đã lập hẳn một cái trang web.
Là cầmđoxanh.vn.
Và trên cái trang web này.
Cũng còn quảng cáo về việc mà nhận.
Cầm cố xe ô tô.
Và hầu hết tất cả các loại xe ô tô đều nghiện cầm cố.
Các loại xe ví dụ như xe không mất giấy.
Xe cắm kính ngân hàng.
hoặc là cái xe mà không hợp pháp khác.
Đều nhận cầm cố.
Và số lượng cầm cố.
Theo chúng tôi điều tra thì các đối tượng này.
Đã được có số lượng ô tô rất lớn.
Chúng có rất nhiều kho bãi.
Để cất giấu các cái ô tô tăng vật này.
Và các kho bãi này đều thường thường là dựng.
Kho bãi rất kín ở nơi xa.
Ở các cái khu vực cổ phần ở.
Thậm chí có cách nhà của đối tượng khoảng tầm.
Hơn chục cây số ở các quận huyện khác.
Của Hà Nội hoặc của tỉnh Hưng Yên.
Lực lượng công an đã ập vào 7 điểm trông giữ xe ô tô.
Và 6 kho cất giữ xe.
Tại xã Xuân Quang, huyện Văn Giang.
Và đã tạm giữ hơn 80 xe ô tô các loại.
một trăm mười bộ giấy tờ
Hiện nay, tất cả những chiếc xe tăng vật này.
Đều được đưa về Hà Nội để phục vụ công tác điều tra.
Theo cơ quan công an.
Nguyễn Thành Công là đối tượng cầm đầu.
Ổ nhóm này điều hành hai cơ sở cầm đồ.
Trên địa bàn tỉnh Hưng Yên.
Cả hai đều không có giấy phép hoạt động.
Và nhận cầm cố nhiều xe ô tô gian.
Tức là xe do hành vi vi phạm pháp luật mà có.
Các cái xe ô tô này thì là gồm.
Xe trước hết là xe do trộm cắp mà có.
Rồi xe lừa đảo, rồi xe lặng.
Dụng tín nhiệm rồi các cái.
Xe của ngân hàng.
Các xe thế chấp ngân hàng.
Sau đó thì các đối tượng đã mượn.
Hoặc là chính là chủ sở.
Chính chủ ngân hàng.
Và cái số tiền vay để mua chiếc xe này.
Đối với ngân hàng là rất lớn.
Sau đó thì đến đấy cầm cố để lấy tiền.
Với lãi suất rất cao.
Và còn các cái xe khác thì là.
Ví dụ như các cái xe mà.
Của những người.
Có những cái cơ sở kinh doanh.
Cho xe tự lái.
Cho các đối tượng thuê.
Sau đó đối tượng thuê thì không sử dụng mà đi đến để cầm cố.
Như vậy, việc bóc gỡ.
Ổ nhóm tội phạm này chính là hồi chuông cảnh báo.
Các chủ phương tiện cũng như các tổ bảo vệ.
Trông giữ bãi xe cần nâng cao cảnh giác.
Trước thủ đoạn tinh vi của các đối tượng.
Về phía người dân, không vì ham hố xe ô tô giá rẻ.
Bởi rất có thể.
Đây là những chiếc xe do hành vi vi phạm pháp luật mà có.
Tại tỉnh Phú Yên.
Hội Nông dân huyện Tuy An.
Bắt đầu thực hiện chương trình hỗ trợ nông dân.
Tiêu thụ hàng nông sản.
Trong tình hình dịch Covid-19 diễn biến khá phức tạp.
Tại địa phương.
Do dịch covid mười chín.
Lan rộng trên địa bàn Phú Yên.
Các chợ truyền thống tạm dừng hoạt động.
Việc tiêu thụ nông sản gặp khó khăn.
Hội nông dân huyện Tuy An đã sử dụng.
Zalo, Facebook và các trang mạng xã hội.
Tuyên truyền vận động người tiêu dùng.
Hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Ngay trong ngày đầu thực hiện chương trình.
Hội nông dân huyện Tuy An đã tiêu thụ được gần 1,6 tấn nông sản.
Của 20 hộ sản xuất.
Ở thôn Phú Mỹ, xã An Thọ, huyện Tuy An.
Toàn bộ số nông sản này được bán.
Theo giá của hội sản xuất yêu cầu.
Ngoài ra, Hội Nông dân huyện Tuy An.
Còn hỗ trợ phương tiện vận chuyển công lao động.
Bốc rỡ, đóng bì và đưa nông sản.
Đến người tiêu dùng theo đơn đặt hàng.
Nên hộ sản xuất đã bớt đi một phần chi phí.
Khi đưa nông sản đi tiêu thụ.
Một phần nông sản này được các tổ chức cá nhân.
Đặt hàng mua và vận chuyển đến các điểm cách ly tập trung.
Các khu vực giãn cách theo chỉ thị mười sáu.
Cấp phát miễn phí cho người dân.
Giúp người dân có được nguồn thực phẩm chất lượng.
Tươi sạch sử dụng trong những ngày ứng phó với dịch.
Ngoài Hội Nông dân Tuy An.
Việc hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho nông dân.
Tại các vùng dịch cũng được các cấp hội phụ nữ.
Và các tổ chức chính trị xã hội.
Triển khai rộng khắp trên địa bàn tỉnh Phú Yên.
Phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã bàn giao 10 tấn gạo cho thị xã Đức Phổ, Quảng Ngãi.
Để hỗ trợ nhân dân.
Phường Phổ Thạnh, Phổ Châu.
đang bùng phát dịch covid mười chín
Trước đó, phòng cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã vận động cán bộ chiến sĩ.
Tham gia đóng góp nhiều ngày lương.
Đồng thời vận động công ty Hưng Phát Thành.
Ở thành phố Hồ Chí Minh cùng tham gia hỗ trợ.
Tấn gạo trị giá 150 triệu đồng.
Số gạo trên sẽ được thị xã Đức Phổ.
Khẩn trương phân bổ cho người dân.
Trong vùng tâm dịch phường Phổ Thạnh và xã Phổ Châu.
Sự kịp thời hỗ trợ của lực lượng.
Cảnh sát giao thông công an tỉnh Quảng Ngãi.
Phần nào giúp người dân vượt qua khó khăn.
Trong thời điểm phong tỏa dịch.
Đời sống kinh tế của người dân.
Xã miền núi Hòa Bắc thuộc huyện Hòa Vang.
Thành phố Đà Nẵng.
Chủ yếu dựa vào cây mía đường.
Thời điểm này đang là cao điểm thu hoạch.
Thế nhưng hơn 120 hectare diện tích.
Trồng mía của bà con đều nằm đồng.
Và lượng mía tiêu thụ khá chậm.
Nhiều chương trình hỗ trợ tiêu thụ mía cho bà con.
Đã được triển khai và nhận được những tín hiệu khả quan.
Trong đó lực lượng đoàn viên thanh niên.
Công an thành phố Đà Nẵng cũng đã kêu gọi.
Và hỗ trợ đầu ra cho người nông dân.
Vụ mía năm nay, gia đình ông Sơn.
Trồng tất cả 6 sào đất.
Chất lượng mía ép nước.
Đạt chuẩn vị ngọt thanh.
Tuy nhiên, một nửa số lượng.
Mía của gia đình ông.
Vẫn nằm đông.
Ông Sơn cho biết mọi năm.
Ở thời điểm này, mía đã được thương lái thu mua.
Và xuất bán đi các tỉnh lân cận.
Năm nay dịch bệnh kéo dài.
Hàng quán đóng cửa.
Nên đầu ra nông sản.
Gặp nhiều bấp bênh.
Gia đình rất mừng.
Vì rằng người dân có cái chương trình này.
Mới giả được, mới có cái đồng thu nhập.
Để trang trải trong gia đình.
Thứ hai nữa là có.
cái đồng vốn để mình tái tạo.
Là cái vựa mía mùa sau.
Thời gian trước thì.
Thời điểm này là nước mía đã tiêu thụ.
Gần như hết rồi.
Nhưng mà năm nay thì trước cái dịch bệnh.
Rồi bão lũ như vậy.
Thì nước mía hầu như là bây giờ tiêu thụ được.
Bây giờ còn lại.
Mía vẫn chưa tiêu thụ được.
Chia sẻ với khó khăn trước mắt của bà con.
Bên cạnh các tổ chức hội đoàn thể.
Công an thành phố Đà Nẵng.
Đã vận động cán bộ chiến sĩ.
Đoàn viên thanh niên.
Cùng tham gia hỗ trợ.
Hôm nay, một số lượng lớn hơn 400 chai nước mía ép.
Đã được cán bộ chiến sĩ công an.
Đến từng hộ dân thu gom.
Vận chuyển về đơn vị.
Qua hình thức là mua nước mía đã xay sẵn.
Đóng chai 1,5 lít.
Thì hôm nay là ngày đợt đầu tiên.
Đoàn Thanh niên Công an thành phố phát động.
Trong đoàn viên thanh niên.
Thì cũng đã có hơn 400 chai.
Thì hôm nay là riêng đoàn thanh niên công an thành phố sẽ cấp phát và sẽ.
Tiến hành là kêu gọi thêm nhiều đợt nữa để nhằm giải quyết các khó khăn giúp.

Đối với lại những khó khăn của bà.
Con nhân dân Hòa Bắc.
Đây không phải là lần đầu tiên các đơn vị công an thành phố Đà Nẵng.
Hỗ trợ tiêu thụ nông sản cho bà con nông dân.
Có lẽ chính sự thấu hiểu.
Và đồng cảm.
Đã tạo động lực cho các anh tiếp tục đồng hành với người nông dân khi đại dịch Covid-19 hoành hành.
Mỗi một hành động nghĩa tình lúc này là điều kiện cần thiết để bà con tái sản xuất trong vụ mùa mới.
Theo chu kỳ thì cứ 4 năm một lần, cứ vào cuối tháng 6 đầu tháng 7 ở nhiều vùng miền núi tỉnh Quảng Nam.
Cây ươi lại cho quả một lần.
Với giá trị kinh tế cao, người dân đang đổ về các cánh rừng để khai thác.
Nhằm ngăn chặn tình trạng chặt hạ và khai thác tận diệt.
Chính quyền địa phương và các cơ quan chức năng đã tăng cường quản lý và tổ chức lực lượng kiểm soát người dân ra vào rừng khai thác ươi.
Với giá từ 300.000 đồng đến 500.000 đồng một ký, hạt ươi được ví như yến mạch vùng cao.
Mang lại nguồn thu nhập cao cho người dân các vùng miền núi tỉnh Quảng Nam.
Chủ yếu phân bố ở khu vực núi thấp.
Năm nay, cây ươi cho quả rất sai, đặc biệt ở xã Phước Xuân, huyện Phước Sơn.
Với diện tích khoảng 13.000 hecta rừng, mỗi ngày người dân có thể thu lượm hàng tấn ươi. Cái ươi thì cũng có từ hồi xưa xưa rồi.
mỗi ngày người dân có thể thu lượm hàng tấn ươi
Cây ươi thuộc dạng thân gỗ, cao từ 20 đến 25 mét, không nhánh, rất khó để leo trèo.
Nên nhiều người đã đốn hạ cây để lấy quả, ảnh hưởng rất lớn đến hệ sinh thái.
Để bảo tồn cây ươi, các huyện miền núi tỉnh Quảng Nam đã tăng cường lực lượng chức năng.
Tuần tra chốt chặn tại các cửa rừng, lập danh sách người thu lượm theo từng địa phương.
Đồng thời kiểm tra nguồn gốc ươi sau khi thu hoạch.
Phát hiện, đẩy đuổi, xử lý các trường hợp vi phạm. Lực lượng kiểm lâm phối.

Hiện tại đang là thời điểm ươi chín rộ nhất.
Nên người dân cũng ồ ạt đổ về các cánh rừng để khai thác.
Bên cạnh quản lý, kiểm soát chặt chẽ người khai thác ươi.
Chính quyền địa phương và các ngành chức năng cũng đã tăng cường tuyên truyền.
Để người dân nghiêm túc chấp hành việc thu hái ươi theo đúng quy định.
Nhằm bảo vệ sinh kế lâu dài, góp phần vào công tác bảo vệ, phát triển rừng trên địa bàn.